các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phá thành công vụ án. Khoảng 2 giờ sáng ngày 22 tháng 3, chị Ngô Thị Thảo đang lưu thông trên đoạn đường Nguyễn Khánh Toàn.
Thì hai đối tượng đi xe máy mặt bịt khẩu trang, dùng dao nhọn khống chế, ép chị phải giao toàn bộ tài sản.
Khi chị Thảo kêu cứu, một đối tượng đã dùng dao nhọn dài hơn 50 cm dọa chém.
Sau đó chúng đã cướp đi một xe máy Piaggio cùng tài sản là điện thoại, ví tiền bên trong cốp xe.
Nhận được tin báo ngay trong đêm ngày 22 tháng 3, các trinh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét hai đối tượng cướp nguy hiểm.
Và cái phương thức thủ đoạn của chúng là rất manh động và thể hiện cái sự liều lĩnh, lợi dụng cái đêm vắng trên đường.
Để cướp tài sản những người mà đi một mình và kể cả là nam giới, đối tượng cũng đều sẽ ra tay.
Và cái hung khí của chúng sử dụng là thanh đao nhọn dài khoảng 60 cm, 60 phân và là một cái hung khí cực kỳ nguy hiểm.
Và bản thân các đối tượng này đã sử dụng ma túy, khai nhận sử dụng ma túy thì tôi đánh giá là các đối tượng này sẽ rất liều lĩnh và manh động.
Và có thể là sẵn sàng gây thương tích cho cái người bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng cướp tài sản táo tợn được xác định là Phạm Văn Thắng sinh năm 1990, quê Vĩnh Phúc.
Và Trịnh Văn Hiếu, sinh năm 1994, chú Ba Đình, Hà Nội.
Cơ quan công an đã làm rõ, trước thời điểm ra tay với chị Thảo, bọn chúng phát hiện một thanh niên đi xe SH.
Hai đối tượng áp sát.
Và vung dao đe dọa chém để cướp xe máy. Tuy nhiên, người thanh niên này kịp phóng xe bỏ chạy.
Bọn chúng tiếp tục tìm kiếm cơ hội và đã ra tay với chị Thảo.
Trước thời điểm gây án, cả hai đều đã sử dụng ma túy đá.
Vào rồi 22 giờ anh Thắng có đón tôi tại quán game ở Gia Minh.
Qua nhà anh Thắng và tôi tháo biển xe, anh Thắng cầm đao ra đường.
Thắng có bảo với tôi là.
Cầm dao đi, nếu ai chống lại thì chém ạ.
Hôm nay chị Ngô Thị Thảo đến công an quận Cầu Giấy nhận lại tài sản trong vụ cướp.
Gồm một xe máy, một điện thoại iPhone 6, một túi xách cùng 3 triệu đồng.
Vụ cướp với tính chất đặc biệt nguy hiểm đã được lực lượng công an khám phá sau 2 giờ gây án.
Và để lại dấu ấn sâu sắc với chị.
Cảm xúc của tôi hiện tại khi mà được nhận lại tài sản đã mất.
Thì tôi cảm thấy rất là vui, cảm thấy mình rất là may mắn.
Khi đã được.
Các chiến sĩ công an, cảnh sát hình sự ở quận Cầu Giấy.
Giúp đỡ nhiệt tình hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giúp tôi tìm lại tài sản.
Ngay trong đêm khi mà vụ án xảy ra.
Một lời gửi gắm của tôi đến các chiến sĩ công an là.
Chúc các chiến sĩ có sức khỏe tốt để tiếp tục cống hiến làm việc phục vụ nhân dân.
Chuyên án được triệt phá thành công chỉ sau 2 giờ.
Các đối tượng gây án thể hiện nghiệp vụ sắc bén và tinh thần.
Cao của lực lượng công an.
Thành công này cũng thể hiện sự quyết tâm giữ vững ổn định an ninh trật tự địa bàn thủ đô.
Trước thời điểm bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp.
của lực lượng công an nhân dân